Trong khi thuế nhập khẩu ô tô nguyên chiếc từ ASEAN chuẩn bị về 0%, một số liên doanh thu hẹp sản xuất, dịch chuyển sang phân phối sản phẩm.
Thì tập đoàn Vingroup đã chi hàng tỷ đô la Mỹ đầu tư cho dự án tổ hợp sản xuất ô tô VinFast tại Hải Phòng và trở thành nhà sản xuất ô tô hàng đầu Đông Nam Á.
Đây được coi là bước đột phá trong công nghệ sản xuất ô tô tại Việt Nam, đánh dấu một thương hiệu ô tô Việt để Việt Nam chính thức có tên trên bản đồ ngành công nghiệp chế tạo ô tô thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, sự kiện chiếc ô tô mang thương hiệu Việt Nam đầu tiên xuất hiện trong Paris Motor Show 2018 đã gây ấn tượng mạnh trước thế giới.
Và điều này cũng khẳng định niềm tin vào một thương hiệu có uy tín của Việt Nam trong ngành công nghiệp chế tạo ô tô thế giới.
Tuy nhiên, để có một chiến lược và tầm nhìn dài hạn, ngành công nghiệp ô tô Việt Nam cần có một lộ trình không chỉ phù hợp mà còn phải mang tính đột phá.
Và để cùng bàn luận, xin mời quý vị gặp gỡ ông Lê Dương Quang, nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Xin chào tất cả. Và nhà báo Thành Lê, Phó Tổng Giám đốc công ty OTV Media.
Người được biết đến với trang Autofun.
Trân trọng cảm ơn các vị khách mời đã tham gia bàn tròn của truyền hình nhân dân hôm nay.
Thưa các vị khách mời, có thể nói là chiếc xe ô tô đầu tiên mang thương hiệu VinFast, một thương hiệu của Việt Nam, đã ra mắt trước những người hâm mộ xe của thế giới.
Thưa ông, theo ông quan sát thì phản hồi từ du lịch quốc tế cũng như du lịch trong nước đối với hai mẫu xe này như thế nào?
Phản hồi về dư luận thì mình phải xem là về dư luận quốc tế thì có rất nhiều những người ở trong ngành họ có làm tiếp xúc với Việt Nam ở các lĩnh vực khác nhau.
Thì cái đánh giá đấy của họ thì có lẽ nó sẽ chuẩn xác hơn rất là nhiều.
Tuy nhiên mình đối với dư luận quốc tế mình chỉ có thể căn cứ trên các mặt báo.
Thì đương nhiên đối với các báo nói chung, đặc biệt đối với các báo về chuyên ngành ô tô, các tạp chí ô tô, các trang thông tin về ô tô thì đây nó là một sự kiện rất là bất ngờ đối với họ.
Vì có thể nói là đối với họ, Việt Nam nó nổi tiếng về nhiều thứ khác hơn, về du lịch, về văn hóa, về ẩm thực, về các vấn đề khác.
Nhưng mà chưa bao giờ người ta nghe nói đến là ô tô xuất phát từ Việt Nam.
Thì chắc chắn đấy là một sự kiện được rất nhiều người quan tâm.
Còn đối với dư luận trong nước thì đa phần là rất hoan nghênh sự kiện này, đặc biệt với những màn ra mắt ở Paris Motor Show hay là cả một cái chương trình.
Lúc trước những thông tin nó đã kéo dài rải rác suốt một năm qua từ khi bắt đầu khởi công nhà máy.
Nó tạo ra một sự mong chờ rất là lớn đối với thị trường.
Nhưng bên cạnh đó nó cũng có những ý kiến trái chiều.
Chỉ có điều đối với cá nhân tôi đánh giá là.
Trái chiều ủng hộ hay nghi ngờ thì đều là những tín hiệu tốt cả.
Sợ nhất là không có ai quan tâm và người ta bảo chả có gì đáng nói.
Tôi cũng đồng ý với anh Thành Lê.
Thực ra cái sự kiện này nếu mà đánh giá chung về dư luận thì tôi cho là một cái.
Nó khơi dậy được cái dư luận rất là hào hứng, có thể nói là cũng rất là bất ngờ.
Đối với dư luận quốc tế, chúng ta biết là báo chí quốc tế cũng nói rất là nhiều.
Tôi có thể nói là họ có phần nào đó hơi ngỡ ngàng khi mà Việt Nam, quốc gia lần đầu tiên.
Ghi dấu ấn vào cái ngành công nghiệp ô tô thế giới với những cái mẫu xe mà được trưng bày ở triển lãm Paris Motor Show.
Phải nói là mẫu xe rất là đẹp, trông rất là hiện đại.
Thế còn thì đối với trong nước thì tôi nghĩ là dư luận cũng hết sức quan tâm.
Tôi cảm nhận tức là nó có một cái gì đó, một cái niềm tự hào.
Người Việt lần đầu tiên đưa một cái ô tô ra mà lại đẹp như thế, hiện đại như thế.
Và cũng là có cái ý mong chờ, thậm chí là có những ý nghi ngờ.
Mong chờ là cái xe này sẽ đến tay người tiêu dùng với cái giá.
Nó như thế nào, có hợp lý hay không.
Thế còn nghi ngờ thì cũng rất nhiều người e ngại là cái thị trường sắp tới nó sẽ thế nào.
Đấy thì thực ra dư luận, tôi đồng ý với anh Thành Lê.
Tức là rất là sợ là người ta không quan tâm.
Chứ còn người ta quan tâm kể cả các chiều khác nhau thì đều là một cái tín hiệu mừng.
Thưa ông, tuy nhiên bên cạnh những ý kiến là tự hào cũng như là vui mừng khi mà chúng ta có một thương hiệu xe ô tô Việt.
Thì gần đây cũng có những bài viết hay là từ những tờ báo nước ngoài họ lại cho rằng là.
bên ngoài là thương hiệu việt nhưng bên trong cái phần động cơ
Hay là tất cả những cái nhân sự làm ra những chiếc xe ô tô này.
Thì lại là của nước ngoài, đặc biệt là của Đức.
Thế như vậy là họ nhận, giả sử họ có nhận đó là thương hiệu, đó là có sản phẩm của họ.
Thì lúc ấy chúng ta sẽ nói như thế nào ạ thưa anh?
Không, họ nhận là động cơ của Đức.
Mà chúng ta nói luôn đây là động cơ của hãng BMW là hoàn toàn chính xác.
Còn chiếc xe của Đức hay không thì chúng ta rất khó nói, bởi vì bây giờ thiết kế là của Ý.
Các động cơ khác, các thiết bị khác, các dây chuyền lắp ráp khác.
Và rất nhiều chi tiết linh kiện chúng ta sẽ phải mua.
bởi các bên khác nhau
Bản thân một chiếc xe ở Đức họ cũng không sản xuất 100% ở Đức.
Không thể nào nói rằng là vì các linh kiện khác nhau.

Xe Hàn Quốc thôi.
Xe Hàn Quốc hay xe Nhật Bản cũng có rất nhiều cái công nghệ.
Họ mua lại cái license của Đức.
Nhưng không có nghĩa đấy là xe của Đức.
Ông có ý kiến gì về vấn đề này không ạ?
Khó có thể ai đó nhận là xe của Đức, xe của nước khác chứ không phải xe của Việt Nam.
Bởi vì thiết kế rõ ràng là một cái thiết kế riêng của mình. Dù.
Đi thuê. Thế rồi thì là đúng như anh Thành Lê nói, tức là bây giờ cũng không có cái hãng ô tô nào người ta tự làm 100%.
Người ta đều hợp tác với rất là nhiều nhà cung cấp, thậm chí đến hàng trăm nhà cung cấp.
Thế nhưng mà cái quan trọng tôi nghĩ là đây là cái bước đi rất là đúng đắn.
Để mà có thể rút ngắn được cái quãng đường đi.
Cho nên là khi mà chúng ta tiếp cận với lại những cái tên tuổi nổi tiếng trong ngành công nghiệp ô tô.
Thì cái chuyện đó là chuyện hết sức là bình thường và là một quyết định đúng đắn.
Cho nên tôi nghĩ là bản chất thì nó cũng vẫn là một cái xe Việt Nam.
Nhưng mà nó tích hợp công nghệ của Đức.
Của các cái cường quốc khác về ô tô.
Thì tôi nghĩ cái chuyện đó chắc là cũng không thể ai nói được là đây là không phải xe Việt Nam.
Và chúng ta cũng nên làm như thế đúng không ạ?
Khi mà công nghệ của thế giới đã đi phát triển rất là nhiều rồi.
Mình là cái nước đi sau cho nên mình không tội gì mình không tận dụng những cái thành tựu công nghệ của thế giới đã có, đúng không ạ?
Vâng, tuy nhiên cái việc là thương hiệu mà đặt cái tỷ lệ nội địa hóa người ta đặt ra là phải 60% đấy ạ.
Thì dường như đây vẫn là một bài toán khó.
Như vậy thì trong cái câu chuyện của VinFast thì theo ông Thành Lê, thương hiệu hay là tỷ lệ nội địa hóa quan trọng hơn?
Cái quan trọng hơn không phải là tỷ lệ nội địa hóa hay là thương hiệu.
Thương hiệu hay tỷ lệ nội địa hóa đấy, đối với cá nhân đấy là những điều rất quan trọng.
Nhưng nó là lợi thế cạnh tranh khi mà một chiếc xe VinFast xuất hiện trên thị trường và bán.
Chúng ta có một chiếc xe thương hiệu Việt, chúng ta đánh vào cái niềm tự hào của người tiêu dùng Việt.
Thì chắc chắn khi mà cân nhắc các yếu tố mua xe, họ có thể ưu ái và chắc chắn họ sẽ chọn ưu ái cái xe VinFast hơn.
Nếu mà tỷ lệ nội địa hóa cao hơn thì VinFast có cơ hội giảm giá xuống.
VinFast có cơ hội nếu đạt được tỷ lệ nội địa hóa 40%, VinFast có cơ hội xuất khẩu ra thị trường ASEAN với mức thuế nhập khẩu 0% vào các nước nước khác.
Đấy là cái lợi thế cạnh tranh của họ.
Chứ không phải là cái điều gì đó nó quan trọng hơn.
Mà cái quan trọng hơn nhất là cái xe đấy nó bán ra thị trường chạy như thế nào.
Cái quan trọng nhất là làm được ra sản phẩm tốt và được thị trường chấp nhận.
Tập đoàn Vingroup đã chính thức khởi công dự án tổ hợp sản xuất ô tô xe máy điện VinFast vào đúng dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Tại khu công nghiệp Đình Vũ, Cát Hải, Hải Phòng, với số vốn đầu tư lên tới 3,5 tỷ đô la.
Đây là một số vốn đầu tư không hề nhỏ.
Đối với một doanh nghiệp Việt, cho thấy quyết tâm rất mãnh liệt của người đứng đầu tập đoàn.
Muốn đưa công nghiệp ô tô Việt Nam lên bản đồ thế giới.
Và tất cả đã được cụ thể hóa bằng hành động.
Chỉ sau hơn một năm, chiếc ô tô thương hiệu Việt đầu tiên đã ra mắt trong sự quan tâm, đón nhận của nhiều người.
Thực ra thì trải nghiệm thì mình chưa trải nghiệm.
Tức là mình chỉ coi qua internet thôi.
Thấy thì cũng về cái hình dáng và mẫu mã thì cũng tương đối là đẹp.
Chất lượng thì mình nghe nói thì cũng rất là hoàn hảo.
Thế là cũng mong muốn là VinFast sớm đưa ra thị trường, tiếp cận với người dân, người sử dụng sẽ đánh giá được cái chất lượng.
Hai sản phẩm đầu tay của VinFast đã nhận được nhiều sự chú ý từ truyền thông trong nước, quốc tế.
Cũng như giới quan sát trong ngành công nghiệp xe hơi ngay sau khi lộ diện tại sân khấu Paris Motor Show 2000.
Lux A 2.0 và SA 2.0 chính là sự hòa quyện giữa chất Italia.
Đức và Việt Nam.
Một mẫu xe sang trọng, hiệu năng và hiện đại đã khoác trên mình thiết kế của Pininfarina với cảm hứng được lấy từ vẻ đẹp Việt Nam.
Những mẫu ô tô đã thu hút sự chú ý của nhiều người.
Tuy nhiên, ngay sau đó là những băn khoăn về giá thành của các mẫu xe này.
Tôi nghĩ là cái lúc giá ban đầu nó phải là phù hợp, mới thấp hơn so với các cái khác.
Thì mình mới.
Mới làm được một cái thương hiệu Việt Nam.
Đến thì bảo có xe nọ xe kia không thì người ta lại giới thiệu vào cái xe Vingroup Việt Nam chạy rất tốt.
Giá lại hợp lý.
Theo tôi, việc gì mà không dùng cái loại xe đấy để mà vừa cái là góp phần cho Việt Nam lớn mạnh hơn, giàu có hơn.
Cũng như người Hàn Quốc thôi, người ta bảo người ta chỉ dùng sản phẩm của người ta thôi.
Ngoài cái sản phẩm khác là người ta không dùng.
Bởi vì người ta vừa đi cái đấy là vừa phục vụ.
Cho đất nước người ta.
Việt Nam đã có khoảng 20 năm trong hành trình xây dựng ngành công nghiệp ô tô với mục tiêu đạt tỷ lệ nội địa trên 60.
Đối với xe ô tô dưới 9 chỗ ngồi.
Nhưng thực tế, tỷ lệ nội địa hóa vẫn chỉ đạt chưa tới 10%.
Khi VinFast ra đời, thật thú vị là cái tên VinFast thậm chí còn không liên quan gì tới tốc độ.
Khi trong tiếng Anh, fast nghĩa là nhanh, thay vào đó chữ Vin nghĩa là Việt Nam.
Trong khi chữ fast là.
Tập hợp chữ cái đầu tiên của bốn cụm từ.
Phong cách F, an toàn A, sáng tạo S, tiên phong T.
Ban đầu cụm từ ô tô sản xuất bởi công ty Việt Nam nghe có vẻ giống như một câu đùa.
Không ai tin vào câu chuyện đó cả. Nhưng hiện tại thì đã khác.
Tôi phải thành thật khi mà nói rằng tôi đã rất vui mừng khi mà chứng kiến chiếc xe VinFast ở Motor Show 2018 vừa qua.
Tôi vô cùng phấn khích và tự hào với hai cái thương hiệu này.
Tuy nhiên liền ngay sau đó thì cũng là một cái câu hỏi rất lớn, đó là cái mức giá bán ra thị trường sẽ là bao nhiêu ạ?
Thưa ông đi cùng với VinFast từ những ngày đầu, ông có thể chia sẻ về thông tin này?
Thực ra thì cái chiến lược giá thì mỗi một cái doanh nghiệp họ đều có một cái cách khác nhau.
Thế nhưng mà tôi thì cá nhân tôi suy nghĩ với những cái gì mà chúng ta được biết, thiết kế Ý, công nghệ Đức, tiêu chuẩn quốc tế, chuyên gia giỏi của các nước, rồi thì vân vân các thứ.
Thì xét thuần túy những cái đấy thì có thể xếp cái xe của VinFast vào loại gọi là xe cao cấp.
Nhưng mà vì nó là vấn đề thương hiệu, nó là mới hoàn toàn cho nên tôi nghĩ là chắc là cái xe cận cao cấp.
Cá nhân tôi cho là chắc chắn họ sẽ phải định giá thế nào đó để cho người Việt Nam có thể chấp nhận được.
Cá nhân tôi nghĩ chắc đâu đó nó tầm khoảng độ dưới 1 tỷ gì đó, loanh quanh 1 tỷ.
1 tỷ ạ.
Vâng, loanh quanh 1 tỷ.
Có lẽ là với cái xe triển lãm ở Paris nhé, chứ còn sau này khi mà đưa ra thị trường Việt Nam Không biết được. khác thì chúng ta cũng không biết được.
Vâng, thưa ông Thành Lê, ông trên quan điểm của ông thì theo ông thì cái xe này sẽ nhắm vào cái mức là cao cấp hay là cận cao cấp hay là không cao cấp ạ?
Đúng như anh Quang nói, rất kinh nghiệm.
Là cái chiến lược định giá là chiến lược cực khó.
Thế nhưng bản thân của Vingroup họ là tập đoàn kinh doanh.
Họ có cái chiến lược của họ cực kỳ khôn khéo như lúc anh Quang vừa nói.
Họ làm về mặt thương hiệu.
Thương hiệu của họ bây giờ, thương hiệu VinFast được biết đến cực tốt.
Chúng ta nhìn thấy thiết kế của Ý, chúng ta nhìn thấy động cơ và khung gầm của BMW.
Tự nhiên mặc dù Vingroup, VinFast chưa nói bất kỳ một câu nào.
Nhưng tự chúng ta đã định hình chiếc xe này là chiếc xe cao cấp.
Do đó nếu họ bán với giá cao cấp, thị trường vẫn chấp nhận, bởi vì là xe của họ như thế.
Nhưng nếu họ bán chẳng may họ đặt một cái mức giá ở dưới cái mức cao cấp đấy, như anh Quang nói là cận cao cấp.
Thì sẽ được nhiều người ủng hộ.
Và chấp nhận hơn nữa đối với cái xe này. Đấy.
Đấy là cái chiến lược của họ và cực hay.
Mặc dù họ chưa nói một câu nào về giá cả cả.
Tôi cho là có thể là nó còn cao so với lại nhiều người tiêu dùng Việt.
Nhưng mà người ta vẫn hình dung là đấy là cái xe và gọi là ruột là Đức.
Thế cho nên là tôi nghĩ là chắc là VinFast cũng sẽ tính đến tất cả những yếu tố đó khi mà định giá.
Còn trong cái việc định giá rất là khó.
Anh định giá xe rẻ Trung Quốc là một cái thất bại rõ ràng.
Họ đã nhiều lần đưa xe sang Việt Nam, anh Thành Lê biết rất rõ đúng không ạ?
Cũng quảng bá tưng bừng nhưng sau đó không bán nổi.
Bây giờ nhiều khi thị trường và rõ ràng sản phẩm của Vingroup tôi thấy là cũng đều là thuộc phân khúc cao cấp cả.
Cho cái xe ô tô này chắc nó cũng sẽ phải là ít nhất nó là cận cao cấp.
Theo tôi quan sát ở trên mạng, tôi đã đọc rất kỹ nhiều thông tin thì người ta phán đoán là chiếc xe này sẽ có mức giá ở khoảng từ 1 đến 2 tỷ.
Và nếu ở tầm giá như thế thì người tiêu dùng Việt Nam có thể, rất có thể họ sẽ chọn nhiều thương hiệu khác nổi tiếng và lâu đời hơn.
Đã được trải nghiệm trên thị trường rồi.
Chứ còn chọn VinFast, VinFast chưa đưa ra thị trường, thành ra là vẫn coi như là một sự mạo hiểm của người tiêu dùng nữa.
Ông nói gì về yếu tố này ạ?
Thực ra khi mà định giá ô tô, giá ô tô như ở nước ngoài chúng ta biết từ cái bản cơ bản nó có giá rất thấp cho đến cái bản đầy đủ các trang thiết bị.
Nó có thể giá lên đến gấp rưỡi so với cái xe hiện tại.
Mà ở chúng ta cũng thấy do cái mức thuế đánh vào các dung tích động cơ khác nhau.
Từ một cái xe nó có mức giá thấp nhất có khoảng 1 tỷ 3 tỷ 4 cho đến cái xe bản cao nhất lên tới khoảng 2 tỷ, là chênh nhau rất là nhiều luôn.
Thế thì cái mức định giá như thế nào, đặt cái sản phẩm nào phù hợp với thị trường là cái việc cực kỳ khó khăn.
Thế nhưng bản thân tôi cho rằng là nếu mà đặt giá cao quá mà tương đương với xe Đức thì thực sự nó sẽ là một cái trở ngại thách thức đối với Vingroup muốn mở rộng thị trường.
Tôi cho rằng họ sẽ bán giá thấp hơn.
Không phải bán giá thấp hơn một chút là để chiếm lĩnh thị trường làm gì.
Bởi vì là lúc đó bán giá thấp để đánh vào cái thiện cảm của thị trường nhiều hơn.
Bởi vì nếu chúng ta cho rằng là cuối quý 2 năm sau, đúng với tiến độ, chiếc xe đấy được bán trên thị trường thì cái tốc độ sản xuất cũng chưa thể nâng cao ngay lên được.
Như trong giai đoạn 1 của Vingroup họ nói là 250.000 xe một năm.
Nhưng lúc đó đã có thể sản xuất nổi năng lực đấy chưa? Đấy là một vấn đề.
Thứ hai nữa là chúng ta cũng biết là thị trường ô tô Việt Nam thì bây giờ nó rơi vào khoảng tầm 300.000 xe.
Giả sử mà cái xe là xe sang.
Thì đâu đó chiếm, tôi tính toán là chưa được đến khoảng 5.
5% trên 300.000 xe.
Có nghĩa là một năm được có mấy nghìn xe thôi.
Một năm được có khoảng tầm độ hơn 10.000 xe gì đó.
Nếu mà thêm tăng lên 400.000 xe thì thêm VinFast vào nữa.
Thì tổng cộng bằng ấy Mercedes Benz, BMW rồi tất cả các hãng khác.
Bây giờ thêm VinFast vào nữa.
Thì thị phần của nó cũng chỉ có rơi được vào khoảng tầm độ 20.000 xe.
Xe đấy thì có muốn bán giá thấp để mở rộng thị trường cũng chưa thể mở rộng ngay được.
Tuy nhiên, cái khát vọng thương hiệu Việt Nam thì tôi nghĩ là một trong những cái yếu tố cần là.
Chính là phải dành cho người Việt trước đã.
Nhưng mà ông có nghĩ rằng chính vì cái mức giá.
Cái mức giá sẽ quyết định là người Việt có dùng được hay không.
Thì như vậy đây có phải là một cái bài toán mà VinFast cần phải giải không?
Tôi cho rằng là hai cái mẫu xe hiện tại.
Nó vẫn đang nằm trong cái chiến lược xây dựng hình ảnh thương hiệu về mặt truyền thông của VinFast.
Còn sau đó họ sẽ có thể có những cái xe ở mức giá thấp hơn.
Hoặc bản thân họ bây giờ họ cũng đang nhắm đến một cái.
VinFast cũng đang nhắm đến một cái mảng thị trường rất là lớn.
Là thị trường khi mà người tiêu dùng bắt đầu chuyển từ xe máy, xe hai bánh chạy xăng.
Chuyển sang xe hai bánh chạy điện.
Đấy là một trong những cái mảng họ làm được rất lớn.
Và chúng ta biết rồi, một năm tiêu thụ khoảng tầm độ.
Việt Nam tiêu thụ khoảng tầm độ 3 triệu xe gắn máy.
Thì bây giờ con số đấy nếu mà chuyển đổi được thành xe chạy điện.
Thì họ đang có lợi thế đi đầu.
Họ đang có lợi thế rất lớn về mặt tiềm lực sản xuất.
Và họ có một thị trường cực kỳ rộng lớn để họ phát triển.
Để bổ sung tạo tiềm năng cho cái thị trường ô tô.
Hai ô tô vừa rồi và có thể như anh Quang nói.
Còn có thể có những mẫu ô tô ở mức giá thấp hơn.
Anh Tuấn hiện đang sinh sống tại Hà Nội.
Với nhu cầu mua cho mình một chiếc xe ưng ý để phục vụ công việc.
Cũng như đưa gia đình đi chơi đây đó.
Anh đang tìm một chiếc ô tô phù hợp với sở thích và khả năng tài chính của gia đình.

Yêu thích xe hơi thương hiệu Việt Nam.
Nhưng theo anh, nếu giá xe VinFast cao hơn giá các dòng xe nhập khẩu cùng phân khúc.
Thì sẽ rất khó được đón nhận.
Tôi kỳ vọng giá cả của VinFast sẽ là 1 tỷ cho đến 1 tỷ rưỡi.
Vì nếu trên 1,5 tỷ thì sẽ còn rất nhiều lựa chọn khác.
Với những dòng xe đã có nhiều thương hiệu lớn.
Và đã có mặt trên thị trường và trên toàn thế giới rồi.
Nên nếu như giá trên 1,5 tỷ thì người Việt Nam mình.
Rất khó có thể đón nhận nó.
Giới chuyên môn cũng nhìn nhận trong suốt quá trình phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Từ năm 1995 đến nay nhưng chưa có một kế hoạch nào rõ ràng.
Và mục tiêu lớn như VinFast đang đặt ra.
Tuy nhận được sự quan tâm lớn từ công chúng.
Nhưng vẫn còn cần thêm thời gian để chứng tỏ chỗ đứng của những chiếc ô tô thương hiệu Việt.
Tôi nghĩ là cái xe này mà chất lượng mà ổn định.
Như những xe nhập khẩu Hàn Quốc, Nhật Bản về Việt Nam mình, thị trường mình.

Người ta thẩm định mà người ta yên tâm về chất lượng.
Mà cái giá thành mà rẻ so với những xe nhập ngoại về.
Thì tôi nghĩ là khả năng thì là dân người ta mua.
Chứ còn nếu mà giá mà lại xem những xe nhập khẩu.
Thì tôi nghĩ là chắc là khó.
Bởi vì tâm lý của người dân Việt Nam mình là.
Xính ngoại mà một cái xe sản xuất trong nước mà giá thành mà lại ngang ngang như xe nhập khẩu.
Thì tôi nghĩ là có cạnh tranh với xe nhập khẩu.
Với chiến lược rõ ràng, việc Vingroup tham gia vào ngành công nghiệp ô tô.
Là tín hiệu tích cực cho thị trường.
Người tiêu dùng sẽ có thêm nhiều lựa chọn trong tương lai gần.
VinFast bắt đầu thắp lại ước mơ của nhiều người Việt.
với những chiếc xe hơi made in Việt Nam.
Và hơn cả, sự tham gia của một doanh nghiệp tư nhân vào lĩnh vực đòi hỏi rất nhiều vốn và lực.
Chính là dấu ấn cho thấy sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp tư nhân.
Đã được nâng lên một tầm cao mới.
Dám nghĩ, dám làm và đủ cơ sở để làm tốt mục tiêu đề ra.
Thưa ông, tuy nhiên là thị trường ô tô Việt Nam hiện nay.
Thì đã có sự góp mặt của đầy đủ những cái thương hiệu ô tô lớn trên thế giới.
Và không thiếu một mẫu xe nào.
Như vậy thì theo ông cần làm thế nào để cho mẫu xe ô tô do VinFast sản xuất?
Có thể cạnh tranh được với các mẫu xe các thương hiệu lớn trên thế giới hiện nay?
Cái đầu tiên ấy, để mà đứng vững được thị trường này phát triển thì cái đầu tiên là chất lượng.
Chất lượng thì nó có những yếu tố tương đối đảm bảo rồi.
Là ta hợp tác với lại những cái ông lớn về công nghệ của Đức, của Áo, vân vân, của Ý.
Thế nhưng mà cái đầu tiên vẫn là chắc chắn vẫn phải là chất lượng.
Họ sẽ phải đảm bảo cái chất lượng nó ổn định và nó ngày càng tốt lên.
Thế rồi tất cả những biện pháp khác tôi nói, thí dụ như là có thể chúng ta sẽ phải.
Làm việc với các cơ quan của chính phủ.
Tôi biết thí dụ trường hợp Ấn Độ.
Ấn Độ thì tất cả các xe của chính phủ, của cơ quan chính phủ đều là xe nội địa của Ấn Độ hết.
Thậm chí cái xe đó trông khá là xấu chứ không phải.
Nhưng mà họ có cái niềm tự hào của họ.
Họ quyết tâm dùng cái đó để họ đẩy cái công nghiệp trong nước lên.
Câu chuyện của Ấn Độ này có áp dụng ở Việt Nam không ạ?
Áp dụng hay không, tôi cho là cũng sẽ phải nghiên cứu cái cách của Ấn Độ.
Tất nhiên bây giờ là gọi là chúng ta phải công bằng giữa các doanh nghiệp.
Không thể có cái sự ưu tiên, không thể chỉ định là chính phủ phải mua cái đó.
Sau này mua sắm chính phủ đều phải qua đấu thầu hết.
Nhưng tôi nghĩ đấy là một trong những cái cách mà chúng ta có thể là áp dụng.
Để mà làm sao các cái cơ quan nhà nước.
Những cái xe mà dùng ngân sách để mua thì tất nhiên trên cơ sở là cũng phải là có cái sự cạnh tranh chứ không.
Thì cũng nên chú ý cái xe.
Vâng, theo ông thì chính phủ có nên là áp dụng giống như Ấn Độ?
Tức là ủng hộ thương hiệu Việt bằng cách là để cho các công sở là sử dụng xe VinFast không ạ?
Tôi thì tôi ủng hộ cái ý tưởng đó.
Còn chính phủ có làm được hay không tôi không rõ.
Vì nó cũng còn phải đảm bảo cái sự công bằng đối với các doanh nghiệp.
Chúng ta nên có yêu cầu bắt buộc là các công sở.
Các cơ quan bộ ngành nhà nước dùng tiền ngân sách nhà nước để mua sắm xe công.
Thì sử dụng cái xe do Việt Nam sản xuất với một chất lượng đảm bảo.
Còn xe đó là của VinFast thì VinFast được lợi.
Còn nếu không có đối thủ khác cạnh tranh thì một mình VinFast được hưởng lợi.
Còn nếu không thì đấy sẽ là một cái chỗ mà để các hãng cạnh tranh nhau.
Bởi vì nó không chỉ là bán xe ở đấy, mà nếu như trong tất cả các cuộc họp ngoại giao.
Hành chính tiếp đón đoàn như APEC, ASEM chúng ta đăng cai.
Mà nếu là một loạt xe không phải là xe Mercedes.
Như trước đây nữa.
Không phải là xe BMW nữa.
Không phải là xe Audi nữa.
Mà là xe VinFast hoặc một hãng xe Việt Nam nào đó.
Thì cái hình ảnh thương hiệu đấy nó không chỉ được biết đến ở Việt Nam.
Mà nó quảng bá rất tốt ra quốc tế luôn.
Như vậy là rất nên làm đúng không ạ?
Rất nên làm.
Chính sách ưu đãi.
Cái chuyện đó thì là chuyện đó không hề vi phạm gì về luật quốc tế cả.
Thưa ông, thị trường ô tô của Việt Nam nó không bão hòa như thị trường ô tô của những nước phát triển.
Mà còn rất nhiều tiềm năng.
Ông có nghĩ rằng cái việc VinFast hiện nay đang gần như là một mình một sân?
Cũng là một cái lợi thế rất lớn của VinFast không?
Bây giờ trên thị trường của mình cũng có rất nhiều hãng gần đầy đủ.
Như các thương hiệu ô tô lớn nổi tiếng ở đây có rồi.
Trong khi đó có những tập đoàn, các liên doanh bây giờ còn không lớn.
Các tập đoàn như là Thaco của Trường Hải hay là Hyundai Thành Công.
Thì phần của họ bây giờ là rất là lớn.
Ví dụ như của Trường Hải còn gấp đôi cả so với Toyota Việt Nam.
Họ trải rộng ra rất nhiều mảng với rất nhiều thương hiệu.
Cho nên nếu nói rằng VinFast một mình một thị trường là không đúng.
Nhưng VinFast ra mắt ở thời điểm này.
Là được hưởng lợi.
Thị trường còn rất nhiều tiềm năng.
Họ thu hút được cái sự ủng hộ của dư luận công chúng.
Và họ có tiềm lực rất là lớn.
Cho nên cá nhân tôi nghĩ là như lúc đầu mà anh Hoàng Hà có nói.
Là người Việt chúng ta tự hào về VinFast.
Chúng ta, tất cả mọi người chúng ta đều, cá nhân tôi nghĩ.
Tất cả mọi người chúng ta đều tự hào với bất kỳ sản phẩm nào được làm ra bởi người Việt.
Nhất là những sản phẩm mang lại sự thành công, mang lại sự tăng trưởng cho nền kinh tế của chúng ta.
mang lại lợi ích cho con người việt nam
Thưa ông, chúng ta nếu mà nhìn lại thì chúng ta trước đây đã từng có thương hiệu Vinaxuki.
Và giấc mơ ô tô Việt qua thương hiệu Vinaxuki đã thất bại vẫn còn chưa bị lãng quên.
Và ông có nghĩ rằng đây cũng chính là một trong những cái bài học mà cho những thương hiệu ô tô sau này của Việt Nam?
Cần phải nhìn vào đó để tham khảo không ạ?
Cái sự không thành công của Vinaxuki thì nó có rất là nhiều yếu tố.
Thế nhưng mà đúng như anh Hoàng Hà nói.
Đó cũng là một cái bài học với kinh nghiệm.
những cái doanh nghiệp
Người ta đầu tư rồi.
Thì có thể trong tương lai sẽ còn có những doanh nghiệp khác.
Người ta đầu tư vào, người ta xây dựng.
Cái thương hiệu riêng của họ.
Thì đó cũng là một cái bài học rất là lớn.
Rất là lớn trong cái việc mà xây dựng thương hiệu và phát triển thương hiệu đó.
Và họ đủ kinh nghiệm và khôn ngoan để có thể nắm vững thị trường.
Thưa ông, nếu mà nhìn ra trong khu vực châu Á thì ngoài Nhật Bản.
Thì chúng ta chỉ thấy có Hàn Quốc nổi lên như là một quốc gia mà.
Khẳng định được cái vị thế khi mà sản xuất lắp ráp ô tô riêng. Ô tô riêng, vâng.
và đây câu chuyện này thì tôi nghĩ là không phải là câu chuyện của riêng một doanh nghiệp nào
Mà còn phải có yếu tố can thiệp từ phía vĩ mô, từ phía chính phủ.
Theo ông thì chính phủ cần làm gì để thúc đẩy những thương hiệu như là VinFast?
Thì chính phủ cần tạo ra một cái môi trường thuận lợi tối đa.
Để phát triển một ngành nghề nào đó.
Và trong cái ngành nghề, trong cái lĩnh vực đó.
Sẽ có những doanh nghiệp nếu không phải VinFast.
Sẽ có một doanh nghiệp nào đó quyết tâm, họ nổi lên, họ làm được.
Thì đấy là cái khó khăn nhất của phía chính phủ.
Làm sao tạo ra được một môi trường thuận lợi nhưng lại không ưu ái riêng một cá nhân nào đó.
Để tạo cơ hội công bằng cho bất kỳ ai.
Có thể là một doanh nghiệp mới phát triển, có thể là Thaco, một doanh nghiệp đã lớn.
Có thể là một doanh nghiệp hoàn toàn mới trong lĩnh vực ô tô như VinFast.
Hoặc có thể là những cái doanh nghiệp khác.
Đều có cơ hội tận dụng chính sách để tạo đà cho mình và chiếm lĩnh thị trường.
Vâng, thưa ông, theo ông thì cả chính phủ lẫn doanh nghiệp.
Cần phải đối diện với thách thức và những thử thách như thế nào, những khó khăn như thế nào.
Khi mà xây dựng một cái chiến lược phát triển ô tô thương hiệu Việt ạ?
Chính phủ phải thực sự tạo ra cái môi trường kinh doanh thuận lợi, minh bạch cho doanh nghiệp.
Bây giờ cái chủ trương của chính phủ, cái định hướng của chính phủ rất là rõ ràng.
Thủ tướng đã nhiều lần nói cái chuyện đó.
Nhưng mà trên thực tế chúng tôi theo dõi thì đến các cấp thừa hành bên dưới.
Từ các bộ các ngành cho đến các địa phương là cũng chưa hoàn toàn làm được việc đó.
Thế tôi cho là cái.
Thách thức đối với chính phủ là làm sao thực sự tạo được cái môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp.
Một cái môi trường nó bình đẳng, nó minh bạch cho doanh nghiệp.
Chúng ta nói bây giờ nói rất nhiều đến công nghiệp cách mạng 4.0 đúng không ạ?
Nếu mà chúng ta không tiếp cận kịp thời, chúng ta không có những cái chuẩn bị và những cái đầu tư thích đáng.
Cả kể về công nghệ, về nhân lực, về vân vân các thứ thì chúng ta sẽ bị lạc hậu.
Và cái đó là cái doanh nghiệp là phải lo đầu tiên chứ chính phủ.
Thể lo được, chính phủ chỉ tạo môi trường cho doanh nghiệp làm thôi.
Vâng, thưa ông.
Điều hành trực tiếp trang Autofun là một cái trang web mà được rất là nhiều nhiều người theo dõi.
Vô cùng nhiều lượt view.
Thì hiện tại có khoảng hơn 600.000 thành viên và gọi là user active đấy. Vâng.
sinh hoạt thường xuyên hàng ngày
chưa kể những người mà hay qua đi xem thì không nói làm gì đúng không ạ
Vâng, thưa ông thì ông đo thế nào cái sự quan tâm của người tiêu dùng?
của người dân việt nam đối với những thương hiệu như là vinfast này
Và qua đó, qua những cái comment hay là những cái phản hồi thì ông nghĩ như thế nào về sự kỳ vọng?
Mà người ta gửi đến cho VinFast?
Tôi nghĩ kỳ vọng thì rất lớn.
Mỗi một cái topic ở trên diễn đàn nói về VinFast.
Thì hiện nay là những topic có đông người tham dự nhất.
Có đông người vào quan tâm nhất.
Đương nhiên ủng hộ rất nhiều.
Nhiều người cứ vào hô như là đi hô là ủng hộ anh Vượng.
Ủng hộ Vingroup.
Nhưng cũng có nhiều người bảo xe này thì demo thôi.
Phải chờ đến lúc xem thế nào.
Đầu tiên thì chúng ta nói là ra xe đúng một năm làm sao ra được.
Sau đó xe ra được rồi, chạy được trên sân khấu rồi.
Tức là cái xe rất quan trọng.
Không phải là cái xe concept.
Chúng ta bày trên bục mà nó là đã chạy vòng.
Đấy là một cái động thái rất là quan trọng của VinFast.
Khi họ trưng bày cái xe ở Paris Motor Show.
Sau đó bây giờ là bán ra thị trường làm sao.
Rồi bán ra có được nhiều hay không?
Rồi sau này dịch vụ hậu mãi như thế nào.
Một doanh nghiệp sẽ luôn luôn phải đối mặt.
Với những cái nghi ngờ giải tỏa như thế.
mà tôi nghĩ rằng những cái nghi ngờ đấy
Nó cực kỳ có ích đối với doanh nghiệp.
Bởi vì họ luôn luôn thách thức.
Họ phải giải các bài toán của thị trường.
Và từ cái đi từng bước thang một.
Đi từng nấc thang một đi lên như thế.
Thì doanh nghiệp họ sẽ không chỉ phát triển.
Mà họ có một cái nền tảng rất là lớn.
Phát triển rất là mạnh.
Câu chuyện này tương tự như câu chuyện.
Mà anh Dương Quang nói lúc trước.
Là Vingroup đã có cái kinh nghiệm.
Kinh doanh đa ngành nghề từ trước.
Bởi vì khi họ làm nhiều như thế.
có những cái thành công ít có những cái thành công nhiều
Nhưng nó tạo ra một bề dày kinh nghiệm.
Và tạo ra cái sự bản lĩnh cho một cái doanh nghiệp.
Tôi nghĩ là khi mà VinFast ra.
Thì số người Việt Nam mà ủng hộ cho thương hiệu Việt thì.
Sẽ khá là đông. Ông có nghĩ như vậy không?
Tôi cũng nghĩ như vậy.
Theo tôi được biết thì vừa rồi.
Có một đại gia hình như là.
Chủ tịch của sàn chứng khoán gì đó.
Là ông ấy đăng ký.
Anh Trần Duy Hưng.
Vâng. Anh Nguyễn Dư.
Nói cái là ông mua 6 cái đấy.
Thì tôi nghĩ là.
Hiện nay mà nói thì thứ nhất là.
Tôi cho là cái người Việt bây giờ.
Cũng dần dần cái chuyển cái quan niệm.
Rồi nó cái ô tô bây giờ nó không phải là cái tài sản nữa.
Nó là cái phương tiện.
Thế thì chắc chắn là người ta sẽ.
Và hai nữa là.
Hiện nay thì chúng ta đang đẩy mạnh.
Cái cuộc vận động là người Việt Nam.
Ưu tiên dùng 2%.
Thực tế là nó có tác dụng rồi.
Thì tôi nghĩ sau này chắc là.
Sẽ cái số người ủng hộ cho.
Cho cái xe của VinFast.
Chắc cũng sẽ rất là đông.
Còn tất nhiên là thí dụ như anh Thành Lê.
Tôi nghĩ chắc.
Các thành viên diễn đàn ô tô.
Chắc là đi xe VinFast đấy ạ. Dạ.
Đúng không anh Thành Lê? Vâng. Ít.
Chắc anh cũng chắc chắn là mọi người rất là mong chờ.
Dạ đúng rồi.
Nếu mà sẽ có cơ hội thì.
Thành viên họ cũng rất là nhiều người.
Rất ủng hộ thôi.
Và những cái thành viên đó.
ý kiến rất quan trọng
Vì họ trực tiếp.
Họ hiểu khá sâu về ô tô mà.
Họ thử nghiệm họ.
Thử nghiệm đánh giá.
Thì cái đánh giá của họ thực sự là.
Kinh nghiệm của thực sự.
Họ có sao nói vậy.
Cái xe tốt.
Cái xe nào mà họ chưa hài lòng.
họ nói chưa hài lòng
Cái chưa hài lòng đấy có thể là.
Anh Hoàng Hà chưa hài lòng.
nhưng tôi lại thấy thích
Cái yếu tố đấy thì sao?
Nhưng tạo ra được những cái.
Ý kiến xác thực.
Để cho những người.
Thị trường, những người tiêu dùng.
Nói chung họ có được.
Cái nhận định riêng của họ. Và.
Trước khi đưa đến quyết định mua xe.
Tôi cũng rất hy vọng là.
Sau một thời gian nữa.
Khi mà VinFast chính thức.
xuất hiện tại thị trường
Và được người tiêu dùng.
Mua, lái và cảm nhận.
Thì chúng ta sẽ lại có dịp.
Ngồi với nhau nữa.
Để cùng nói về một câu chuyện khác.
Sau khi mà VinFast.
Đã thực sự lăn bánh.
ở trên thị trường việt nam
Và biết đâu là trên thị trường.
Các nước phát triển trên thế giới.
Cũng như là trong khu vực châu Á nữa.
Chứ không chỉ có ở Việt Nam.
Và xin trân trọng cảm ơn.
Ông Lê Dương Quang.
Và nhà báo Thành Lê.
Đã tham gia bàn tròn hôm nay.
Xin cảm ơn.
Xin cảm ơn quý vị khán giả.
Thưa quý vị và các bạn.
Dự án VinFast ra đời.
Cùng với thời điểm Việt Nam.
Đang đứng trước ngã rẽ quan trọng.
Trong việc tham gia.
Và chuỗi giá trị toàn cầu.
Tận dụng cơ hội.
Từ tốc độ tăng trưởng.
Tương đối cao hiện tại.
Để đa dạng hóa và vươn lên.
Tham gia vào những công đoạn.
Mang lại giá trị cao hơn.
điều quan trọng đối với
Ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Đó là những kế hoạch phát triển ngành.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa các doanh nghiệp với nhà nước.
Bởi đây không chỉ đơn thuần.
là câu chuyện giữa các doanh nghiệp
Mà còn là của cả quốc gia.
thưa quý vị chương trình bàn tròn
phát sóng lúc mười năm h chủ nhật
Phát lại lúc 15 h thứ ba.
mười chín h mười năm thứ bốn
Tư, 10 giờ ngày thứ sáu hàng tuần.
trên truyền hình nhân dân
Quý vị có thể xem trên trang web.
Và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Và xin kính chào tạm biệt.